Do ảnh hưởng của bão số 4 và hoàn lưu bão, nhiều diện tích lúa ở tỉnh Quảng Trị đã bị thiệt hại nặng nề.
Đến nay một số địa phương như Triệu Sơn, Triệu Trung, Triệu Trạch, Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị vẫn còn hàng trăm hecta lúa ngập sâu trong nước.
Trong những ngày qua, tỉnh Quảng Trị cùng các địa phương và bà con nông dân đang tích cực khắc phục để cứu lúa hẻ thu.
Đây là cánh đồng lúa của hợp tác xã An Lưu, xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, với hơn 55 hecta lúa đang thời kỳ làm đồng, trổ bông.
Do ảnh hưởng của bão số 4 vừa qua, hơn 40 hecta lúa ở đây đang chìm sâu trong nước, có nguy cơ bị thiệt hại nặng.
Mặc dù chính quyền địa phương cùng bà con nông dân tích cực triển khai nhiều biện pháp khơi thông các kênh mương để thoát nước.
Nhưng do ngập sâu và ngâm nước nhiều ngày nên khả năng khôi phục lúa là rất khó.
Trên một ha, gần 2 mẫu, hơn 2 mẫu, nhưng mà hiện nay nước ngập đến ngày thứ năm rồi. Hiện nay đang lúa đang giai đoạn là trổ, một số đang chạy về, một số đông tròn, một số đang trổ. Hiện nay là nước chưa vẫn chưa ra, cảm thấy như tình hình này thì nó mất trắng. Theo số liệu thống kê trên địa bàn huyện Triệu Phong, bão số 4 đã làm ngập úng hơn 1.283 ha lúa.
Trong đó 115 ha lúa đang trổ bông có khả năng mất trắng.
Hiện nay, huyện Triệu Phong đang chỉ đạo các địa phương, hợp tác xã huy động máy bơm tìm các biện pháp tiêu úng nhằm khắc phục tình trạng ngập úng trong thời gian sớm nhất.